Chào quý khán giả đang theo dõi chương trình An ninh ngày mới của truyền hình Công an Nhân dân và mở đầu sẽ là một vài thông tin về tình hình thời tiết. Thưa quý vị, Bắc Bộ ngày hôm nay tiếp tục là một ngày thời tiết đẹp, không mưa, ngày có nắng, lạnh về đêm và sáng, nhiệt độ thấp nhất trong khoảng từ 20 đến 22 độ C. Trái ngược với đó thì Trung Bộ tiếp tục có mưa lớn, đặc biệt.